Đồng đối với người đi bộ đi vào đường cao tốc, trừ người phục vụ việc quản lý duy trì đường cao tốc.